Do diễn biến của dịch COVID-19 có nhiều phức tạp và thực hiện lệnh giãn cách xã hội.
Vì vậy, chương trình tiêm chủng mở rộng đã tạm ngừng trên toàn quốc.
Và tại Hà Nội, sau hơn một tháng dừng tiêm, bắt đầu từ tuần này.
Các điểm tiêm chủng mở rộng đã được triển khai trở lại.
Ngoài công tác chuyên môn, các điểm tiêm chủng vẫn phải bảo đảm điều kiện phòng chống dịch COVID-19.
Mặc dù đã đến lịch tiêm, nhưng do dịch nên em bé này chưa được tiêm phòng đủ mũi.
Ngay khi nắm được thông tin, Hà Nội triển khai tiêm chủng mở rộng trở lại.
Bà mẹ này đã lập tức cho con đi tiêm bù.
Được biết trước đó, các trạm y tế đã gửi giấy báo, gọi điện nhắc đến từng gia đình về lịch tiêm trở lại.
Trẻ sau khi tiêm thì đều được nhập dữ liệu vào phần mềm tiêm chủng quốc gia để được theo dõi và quản lý.
Để bảo đảm an toàn và phòng dịch.
Các điểm tiêm chủng lập danh sách đối tượng đến tiêm theo khung giờ.
Bảo đảm không quá 20 người trong cùng thời điểm và không quá 50 đối tượng tại một điểm trong mỗi buổi tiêm.
Trẻ sau tiêm vẫn được yêu cầu ở lại 30 phút để theo dõi theo đúng quy trình tiêm chủng.
Và sẽ được bố trí nơi ngồi chờ bảo đảm khoảng cách an toàn.
Chúng tôi đã thực hiện là rà soát tất cả các danh sách các trẻ ở các khu dân cư, tổ dân phố.
Để sàng lọc các đối tượng mà đến thời điểm tiêm mà cần tiêm.
Và các cháu mà tháng trước cũng đến lịch tiêm nhưng mà muộn gửi giấy mời đến gia đình trẻ.
Trạm y tế đã thực hiện các công tác vệ sinh phòng bệnh, thực hiện vệ sinh khử khuẩn tại đơn vị.
Nhiều phụ huynh hiện nay đều có tâm lý lo ngại bởi con bị chậm mũi tiêm theo đúng chương trình do dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho biết, một tháng không phải là khoảng thời gian dài.
Hơn nữa trong thời gian giãn cách xã hội, trẻ chủ yếu ở nhà nên các nguy cơ sẽ ít hơn.
Vì vậy các phụ huynh không cần lo lắng.
Thời điểm hiện tại.
Phụ huynh nên đưa con đến các trung tâm y tế để được tư vấn về lịch tiêm bù phù hợp.